Ngày 26 tháng 9, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Bát Sát và thành phố Lào Cai trước kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri đã được nghe đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai báo cáo tình hình kinh tế xã hội của cả nước và của tỉnh 8 tháng đầu năm 2019.
Các cử tri kiến nghị sửa đổi bổ sung một số nội dung trong luật đất đai năm 2013 về việc thu hồi đất trong những trường hợp cấp bách, thiên tai.
Tăng tiền hỗ trợ làm nhà cho người dân khi thực hiện di chuyển ra khỏi vùng thiên tai.
Từ 20 triệu đồng lên 50 triệu đồng, thành lập quỹ phòng chống thiên tai ở cả hai cấp tỉnh và huyện, tạo thuận lợi cho địa phương trong giải quyết các tình huống khẩn cấp.
Cũng tại buổi tiếp xúc, lãnh đạo địa phương và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lào Cai đã giải đáp một số vướng mắc cho nhân dân.
Đối với những ý kiến thuộc thẩm quyền của Trung ương, Quốc hội, đoàn ghi nhận và chuyển đến cơ quan chức năng có thẩm quyền.